Sông Sê Păng Hiêng nằm ở đầu nguồn sông Bến Hải, tỉnh Quảng Trị.
Những năm qua do biến đổi khí hậu, mưa lũ bất thường đã làm cho dòng chảy của sông Sê Păng Hiêng.
Qua địa bàn xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị thay đổi, gây sạt lở nghiêm trọng.
Đất sản xuất của người dân mất dần, các công trình cơ sở hạ tầng của nhà nước cũng trôi theo dòng sông này.
Đặc biệt là hàng chục hộ dân sống gần con sông đang trong tình trạng lo lắng không yên mỗi khi có lũ về.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Từ trước đến nay, gia đình bà Hồ Thị Khuân ở thôn Cù Bai, xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Sinh sống nhờ vào mảnh ruộng này, do sạt lở đất của con sông Sê Păng Hiêng đã làm cho gia đình bà Khuân mất đi hơn 6 sào ruộng.
Sạt lở còn ở là ruộng là mất, nhà cũng mất.
Mẹ buồn hùng, không có cái gì ăn nữa, hết ruộng là mất cả người luôn.
Theo chính quyền địa phương nơi đây cho biết, mỗi năm.
Sông Sê Phăng Hiêng làm sạt lở, ăn sâu vào từ 10 đến 15 mét đất của người dân.
Không chỉ người dân mất đất mà các công trình hạ tầng của nhà nước đầu tư trên địa bàn cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hiện toàn xã Hướng Lập có 25 hộ dân sống gần bờ sông Sê Păng Hiêng.
Thuộc xã Hướng Lập, tỉnh Quảng Trị đang trong tình trạng bị đe dọa mất nhà.
Thời gian qua, sạt lở sông đã làm mất khoảng 3 đến 5 hecta đất ruộng của người dân. Địa phương thì cũng là kiến nghị rồi là họp hành rồi các cái tờ trình gửi lên trên để là trên hỗ trợ xây cái kè cho bà con. Còn tình hình này thì cũng rất là.
Các công trình hạ tầng như trạm y tế, đường dây điện 22 kV, đường liên thôn.
Đều nằm gần bờ sông chảy qua địa bàn xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa.
Với việc sạt lở nhanh chóng của con sông như hiện nay.
Thì chắc không còn bao lâu nữa, các công trình này sẽ trôi theo dòng sông Sê Păng Hiêng.
Trước tình hình này, các cấp, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị.
Cần sớm vào cuộc, triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp chống sạt lở.
Đảm bảo ổn định cuộc sống và đất sản xuất cho nhân dân.